Thanh niên bất ngờ xông vào ngân hàng Agribank trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, dùng dao và một vật nghi là súng, khống chế nhân viên ngân hàng và lấy đi hơn 500 triệu đồng. Vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng nay, tại điểm giao dịch Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh huyện Thanh Ba, thuộc khu 10 xã Thanh Hà, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, trong lúc nhân viên đang kiểm đếm tiền thì đột ngột xuất hiện một đối tượng.
Đầu đội mũ bảo hiểm, tay cầm một dao bầu và một vật màu đen có hình dạng giống khẩu súng ngắn, khống chế nhân viên ngân hàng, yêu cầu đưa toàn bộ số tiền đang được kiểm đếm vào 11 túi xách mà đối tượng mang theo.
Sau đó đối tượng nhanh chóng lên xe quay màu xanh chưa rõ biển kiểm soát tẩu thoát theo hướng quốc lộ 2D.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an tỉnh Phú Thọ đã huy động lực lượng đến ngay hiện trường tổ chức khám nghiệm, thu thập chứng cứ và tiến hành truy xét đối tượng.
Bước đầu xác định số tiền bị cướp là hơn 500 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên vừa phát hiện bắt quả tang một đối tượng nữ có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 47 bánh heroin.
Đối tượng này cũng đã từng có một tiền án về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khoảng 22 h ngày 29 tháng 5, lực lượng công an bắt quả tang Trần Thị Kim Chi, sinh năm 1964, trú tại tổ 35 phường Phan Đình Phùng.
Thành phố Thái Nguyên đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy ngay tại nhà.
Tăng vật thu giữ hai bánh heroin, khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng tại địa chỉ trên.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ thêm 45 bánh heroin đối tượng cất giấu trên trần nhà.
Tổng khối lượng ma túy thu giữ là hơn 16,5 kg.
Chi khai nhận đã mua số ma túy trên với giá gần 9 tỷ đồng.
Mục đích là để bán cho các đối tượng trên địa bàn tỉnh để kiếm lời.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Sơn La vừa điều tra làm rõ vụ nổ xảy ra tại huyện Bắc Yên.
Có dấu hiệu của tội phạm đe dọa giết người, vận động một đối tượng ra đầu thú.
Đối tượng là Lương Xuân Trường, sinh năm 1967, trú tại thị trấn Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm một quả nổ tự chế và các dụng cụ để chế tạo quả nổ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với gia đình anh Hoàng Văn Công.
Từ việc cháu của anh Công nợ tiền mình nhưng không trả.
Nên Trường đã nảy sinh ý định dùng mìn để đe dọa.
Khoảng 1 giờ ngày 23 tháng 5, Trường đã mang mìn đến đặt tại chân cửa nhà anh Công rồi châm ngòi.
Vụ nổ đã làm hư hỏng một phần cửa gia đình nạn nhân.
Gây tâm lý hoang mang cho gia đình của nạn nhân và nhân dân trên địa bàn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, trong những năm gần đây, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật.
Liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn cả nước có xu hướng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Trước thực tế này, Bộ Công an xác định hoạt động của tín dụng đen.
Là một trong những nguyên nhân đẩy tình hình tội phạm tăng cao.
Tội phạm này vừa là tội phạm hình sự nhưng cũng là công ty.
Nhóm có hoạt động liên quan đến kinh tế, ranh giới rất khó phân biệt.
Với quyết tâm không để tội phạm lộng hành, gây mất an ninh trật tự, gây phức tạp tại các địa phương.
Bộ Công an đã mở nhiều đợt tấn công tổng lực với tội phạm tín dụng đen.
Cuộc tấn công này diễn ra quyết liệt và rộng khắp trên địa bàn cả nước.
Từ đây, hàng loạt đường dây, ổ nhóm hoạt động với phương thức thủ đoạn tinh vi.
Núp bóng doanh nghiệp hay tập đoàn kinh tế đều đã xa lưới pháp luật.
Tại huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng, 6 đối tượng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Và dịch vụ Mạnh Hùng TN đã bị bắt về hành vi cho vay nặng lãi, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Tại Quảng Ninh, thời gian qua, lực lượng công an đã khởi tố 20 vụ, 36 bị can với các hành vi giết người.
Cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản, hủy hoại tài sản.
Bắt giữ người trái pháp luật, gây rối trật tự công cộng.
Tất cả các vụ việc này đều bắt nguồn từ hoạt động tín dụng đen.
Tại Bắc Ninh, tiến hành kiểm tra đồng loạt 15 chi nhánh của công ty tư vấn hỗ trợ đầu tư Đại An.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh. Cơ quan công an thu giữ hơn 2.600 bộ hồ sơ cho vay nợ.
Trong đó chủ yếu là những công nhân, người lao động tại các khu công nghiệp.
Đây cũng là đối tượng chính mà các chi nhánh hỗ trợ tài chính.
Thực chất là các ổ nhóm tội phạm hoạt động tín dụng đen nhắm đến.
Tại Bình Định, bốn đối tượng này đã in hàng ngàn tờ rơi.
Thuê người dán khắp các địa điểm công cộng tại thành phố Quy Nhơn và các huyện lân cận.
Cơ quan điều tra đã làm rõ 104 trường hợp là nạn nhân của nhóm đối tượng này.
Với tổng số tiền chúng cho vay hơn 3,2 tỷ đồng.
Còn đây là chân dung.
Các ông trùm đường dây tổ chức tín dụng đen tại Hà Nội bị bắt giữ xử lý.
Hầu hết chúng đều là các đối tượng cộng cán.
Có tiền án tiền sự, hoạt động với thủ đoạn manh động liều lĩnh.
Liên quan đến tội phạm tín dụng đen năm 2018.
Một chuyên án gây rúng động dư luận đó là việc triệt xóa thành công.
Nhóm tội phạm nguy hiểm hoạt động tín dụng đen trên địa bàn khắp cả nước.
Tự xưng là tập đoàn Nam Long.
Với vỏ bọc tập đoàn, các đối tượng đã cho vay với lãi suất lên đến hơn 300% một năm.
Theo thống kê, 23 trên 70 tài khoản ngân hàng tập đoàn Nam Long.
có số tiền giao dịch hơn 510 tỷ đồng.
Với hơn 200 khách hàng vay lãi nặng ở 26 khu vực tại 63 tỉnh thành phố.
Đây có thể coi là tổ chức tín dụng đen có quy mô hoạt động lớn nhất cả nước bị triệt xóa.
Để điều tra truy xét và đưa băng nhóm tội phạm này ra ánh sáng.
Là sự nỗ lực và quyết tâm rất lớn của lực lượng cảnh sát hình sự cả nước.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh đối với các tổ chức cá nhân đang có hoạt động tín dụng đen gây mất an ninh trật tự tại các địa phương. Vâng, những gì chúng tôi vừa nêu cho thấy cuộc tấn công vào tội phạm tín dụng đen diễn ra đồng bộ, quyết liệt trên khắp các địa bàn cả nước, từ thành thị đến nông.
và mất an ninh trật tự tại các địa phương
Liệt và hiểm nguy với lực lượng trực tiếp tham gia điều tra phá án. Theo thống kê sơ bộ của Bộ Công an.
Trong khoảng 4 năm gần đây, toàn quốc xảy ra khoảng 7.624 vụ phạm tội liên quan đến tín dụng đen.
Trong đó có 56 vụ giết người, 400 vụ cố ý gây thương tích,
Vụ cướp tài sản, 840 vụ cưỡng đoạt tài sản.
Gần 2.000 vụ lừa đảo, 165 vụ hủy hoại tài sản.
Số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng và vỡ nợ dây chuyền.
Lực lượng cảnh sát hình sự đang làm rõ hơn.
Băng nhóm liên quan hoạt động tín dụng đen.
Và gần 2.000 đối tượng liên quan đến tín dụng đen.
Những chiêu trò núp bóng, hoạt động biến tướng.
Che giấu hành vi phạm tội của các đối tượng này.
Luôn đặt ra muôn vàn khó khăn thách thức với lực lượng điều tra phá án.
Cái cách đối phó của đối tượng nó rất là rõ.
Khi mà đối tượng mà cho những người dân vay.
Các doanh nghiệp vay thì thủ tục nó cũng đơn giản.
Thế nhưng mà.
Các đối tượng là đều yêu cầu là cái việc mà người dân cũng như là doanh nghiệp là phải có tài sản.
Và thậm chí nó không thể hiện những cái vấn đề lãi suất trong cái hợp đồng cho vay.
Mà cái hợp đồng cho vay là bao giờ cũng cái việc là bán nhà, bán ô tô công chứng ngay để mà thực hiện những cái hành.
Do vậy là cái thể hiện ở những cái hợp đồng và những cái văn bản, cái giao dịch.
Do vậy là chúng tôi cũng cần phải tập trung.
Và hai nữa là.
Cũng nghiên cứu kỹ để mà bóc dỡ rồi xử lý.
Bất cập về chế tài xử lý các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Cũng là một trong những khó khăn trong công tác đấu tranh phòng ngừa.
Hoạt động tín dụng đen hay cho vay nặng lãi có quan hệ mật thiết với tội phạm có tổ chức.
Thế nhưng với luật hiện hành thì đa phần hình thức cho vay hỗ trợ tài chính theo kiểu này.
Là các giao dịch quan hệ dân sự.
Dẫn đến khung hình phạt cho loại tội phạm này vẫn chưa tương xứng với những hệ lụy mà nó gây ra.
Ra cho xã hội.
Hoạt động tín dụng đen thì nó.
đứng đằng sau và để cho các đối tượng đòi lợi hoạt động ra mặt
còn các đối tượng cầm đầu mà có đầu tư vốn thì nó sẽ đánh lường sau

Trước những biến tướng khó lường của hoạt động tín dụng đen.
Và khi bị lực lượng công an tấn công mạnh ở nơi này.
Chúng lại tìm cách dịch chuyển đến nơi khác để tiếp tục hoạt động.
Rõ ràng, trong cuộc chiến đẩy lùi tín dụng đen.
Không chỉ có.
Trách nhiệm của lực lượng công an.
Tình trạng tín dụng đen bùng phát mạnh mẽ trong những năm qua.
Cũng phản ánh nhu cầu về các khoản vay nhỏ cấp bách của người dân rất lớn.
Trong khi các khoản cho vay truyền thống chưa đáp ứng được các nhu cầu này.
Do đó, để tín dụng tiêu dùng phát triển và đem lại hiệu quả.
Thì cần hoàn thiện nhiều yếu tố.
Trong đó có cả hành lang pháp lý và sự quyết tâm vào cuộc.
Tăng cường tuyên truyền mạnh mẽ tới người dân.
Và trên nhiều diễn đàn của.
Quốc hội của tỉnh thì cũng đã có ý kiến.
Lực lượng công an đã có nhiều cái biện pháp để mà tham gia xử lý cái này.
Và ngay cả trong cái trách nhiệm của tôi đại biểu Quốc hội.
Thì cũng đã nhiều lần làm việc với ngân hàng để tổ chức công an.
Và đặc biệt là ngân hàng thì cũng yêu cầu tức là phải có cái trách nhiệm.
Để mà làm tốt cái quan hệ tín dụng này.
Vì đấy là một cái việc mà nhu cầu xuất phát từ thân người dân.
Từ một, hai người, ba người thì sau đó là vì cái quan hệ nó lỏng lẻo.
Mà một số đối tượng lợi dụng.
Cho nên là cái tín dụng đen ở cơ sở nó thường nó xảy ra những vụ như vậy.
Hiện nay, trước sự tấn công truy quét quyết liệt của lực lượng công an.
Diễn biến tình hình tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Cũng có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên, để giải quyết tận gốc vấn nạn này.
Đang đặt ra rất nhiều thách thức đối với lực lượng chức năng.
Mới đây nhất, Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ thị yêu cầu các bộ.
Cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tăng cường đấu tranh phòng chống tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Với sự vào cuộc đồng bộ và quyết liệt theo tinh thần chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Chắc chắn trong thời gian tới, hoạt động tín dụng đen sẽ bị đẩy lùi trên phạm vi cả nước.
Tiếp theo, mời quý vị và các bạn cùng ghé thăm trường quay phía Nam với nhịp sống 24 trên 7. Kim Thảo xin chào trường quay.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cứu giải pháp, sản phẩm, dịch vụ sáng tạo. Từ các công trình hồ sơ tham gia, Hội đồng tuyển chọn giải thưởng cấp thành phố đã chọn được 44 công trình đề tài tác phẩm theo 7 nhóm lĩnh vực.
Kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, văn hóa nghệ thuật, cải cách hành chính.
Truyền thông xã hội, khởi nghiệp và khoa học.
Đây là các mô hình triển khai thực hiện có hiệu quả việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Các mô hình khởi nghiệp sáng tạo có hiệu quả cao.
Các công trình nghiên cứu khoa học cơ bản mới trình độ quốc gia.
Giải thưởng nhấn mạnh đến tính ứng dụng vào thực tế cuộc sống.
Mang lại hiệu quả và giá trị thực tiễn, góp phần giải quyết các vấn đề cấp bách.
Trong xây dựng và phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
2 tuần qua, chương trình Giáo dục cùng điện ảnh lần đầu tiên đã triển khai.
Tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Chương trình mở ra những lớp hướng dẫn kỹ năng mềm sinh động cho học sinh.
Đi kèm hỗ trợ suất xem phim miễn phí.
Chương trình giáo dục cùng điện ảnh do một số đơn vị tư nhân bắt tay cùng cụm chiếu phim.
Khởi động từ ngày 17 tháng 5.
Khoảng 4.000 học sinh tại năm tỉnh thành Vĩnh Long, Cần Thơ, Kiên Giang, Tiền Giang và Trà Vinh.
Được tham gia sinh hoạt các lớp kỹ năng mềm.
Hai nội dung đầu tiên trong năm nay là yêu và ấy sao cho đúng.
Và bảo vệ hình ảnh cá nhân trên mạng xã hội.
Sau các khóa kỹ năng mềm, chương trình này tặng học sinh suất xem phim miễn phí.
Các tác phẩm về tuổi trẻ, tuổi học trò.
Dự kiến thời gian tới, giáo dục cùng điện ảnh sẽ mở rộng triển khai.
Tại nhiều khu vực khác trên cả nước, trải dài đối tượng từ tiểu học đến đại học.
Mục tiêu chính vẫn là đem đến không gian giải trí lành mạnh, hấp dẫn.
Kết hợp ngôn ngữ điện ảnh và hoạt động thực tế.
Kính thưa quý vị, diễn ra từ nay đến hết ngày 2 tháng 6.
Tại công viên Đầm Sen, quận 11, tp Hcm.
Liên hoan ẩm thực đất phương Nam do Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp tổ chức.
Sẽ mang đến cho thực khách những món ngon đặc sắc đa dạng của miền đất phương Nam trù phú.
Hơn 40 gian hàng đặc sản với 250 món ăn mặn, 100 món chè.
Bánh Phương Nam đến từ ba phong cách ẩm thực khác nhau của miền Trung.
Tây Nguyên, Thành phố Hồ Chí Minh và ẩm thực miền Đông, miền Tây Nam Bộ.
Từng món ăn được chăm chút tỉ mỉ để đảm bảo hương vị tinh túy đặc trưng của từng vùng miền.
Trong khuôn khổ liên hoan ẩm thực còn có nhiều hoạt động hấp dẫn như.
Trình diễn nghệ thuật phương Nam những dấu ấn tự hào.
Tái hiện hình ảnh chợ quê Nam Bộ, không gian ẩm thực đường phố Sài Gòn xưa và nay.
Biểu diễn đờn ca tài tử và các trò chơi dân gian.
Triển lãm ảnh nghệ thuật đa giác quan, tọa đàm về ẩm thực.
Ngoài ra, các đơn vị tham dự còn tranh tài ở hội thi Món ngon phương Nam.
Điêu khắc củ quả, trang trí mô hình, liên hoan là hoạt động thiết thực.
Nhằm xây dựng thêm sự kiện du lịch văn hóa tại tp hcm.
Đây cũng là dịp tôn vinh và giới thiệu đến du khách trong và ngoài nước.
Các giá trị văn hóa ẩm thực của Việt Nam nói chung và vùng đất phương Nam nói riêng.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Nhận trách nhiệm về một số bất cập trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Nổ lớn tại thủ đô Kabul của Afghanistan khiến ít nhất 7 người thương vong.
Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày làm việc hôm nay.
Nhiều vấn đề nóng của đời sống kinh tế xã hội đã được đưa ra.
Tại nghị trường kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Trong phiên thảo luận tại hội trường về tình hình kinh tế xã hội năm 2000.
Và những tháng đầu năm 2024.
Trong đó một vấn đề được các đại biểu quan tâm.
Chính là câu chuyện về gian lận điểm thi.
trong kỳ thi trung học của thống quốc gia năm hai nghìn mười tám
Tại một số địa phương.
Tại nghị trường, với tư cách là tư lệnh ngành giáo dục.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Đã nhận trách nhiệm trước Quốc hội và cử tri.
Về một số vấn đề còn tồn tại của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm.
mười tám dẫn đến sai phạm sửa kết quả chấm thi.
Tại một số địa phương như Hà Giang, Hòa Bình, Sơn La.
Cá nhân tôi là Bộ trưởng Bộ Đào tạo.
Phụ trách ngành thì xin nhận trách nhiệm.
Và những thiếu sót ở một số công việc như sau.
Thứ nhất là cái phần mềm thi trắc nghiệm vẫn còn lỗ hổng kỹ thuật.
Dẫn đến là một số người xấu lợi dụng để làm sai lệch kết quả thi.
Cái thứ hai là cái công tác về quán triệt quy chế thi.
Và các cái hướng dẫn nghiệp vụ chưa được chi tiết.
Ở một số địa phương, nhất là khâu chấm thi.
Ba là công tác thanh kiểm tra cũng chưa thực sự sâu sát.
Công tác chọn cán bộ tham gia thi cũng chưa đáp ứng được đầy đủ yêu cầu.
Và quan điểm của chúng tôi là nghiêm khắc để xử lý gian lận.
Và chúng tôi cũng đề nghị các địa phương là xem xét cho ra khỏi ngành.
Những cá nhân mà hoặc những học sinh có dấu hiệu vi phạm.
Đã được công an cơ quan điều tra xác minh.
Từ kinh nghiệm của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám.
Một số đại biểu bày tỏ băn khoăn về công tác tổ chức kỳ thi.
trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín
Về vấn đề này, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cho biết.
Bộ đã thực hiện một số giải pháp về quán triệt quy chế thi.
Cũng như tập huấn cán bộ, tăng cường thanh tra kiểm tra.
Đặc biệt năm nay, công tác chấm thi sẽ do các trường đại học phụ trách.
Là phần mềm là nâng cấp và mã hóa toàn bộ dữ liệu và đánh phách.
Cũng như là các cái camera.
Để giám sát chặt chẽ kỳ thi và đối với bài thi tự luận.
Thì chúng tôi chấm làm hai vòng.
Và nhân đây chúng tôi đề nghị các cấp ủy Đảng.
Chính quyền địa phương và đại biểu cử tri giám sát.
Để cho kỳ thi 2019 đảm bảo an toàn.
Cũng về lĩnh vực giáo dục, trong phiên thảo luận hôm nay.
Các đại biểu đã thảo luận xung quanh một số vấn đề khác.
Như vấn nạn bạo lực học đường, tiêu chuẩn và quy định.
Về đạo đức nhà giáo hay câu chuyện giáo dục hướng nghiệp.
Xin cảm ơn đại biểu.
Bất cập vướng mắc trong tổ chức thực hiện các quy định.
Của luật thi hành án hình sự năm 2000.
Và những văn bản hướng dẫn thi hành.
Đánh giá hiệu quả việc bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã trong việc giám sát.
Giáo dục người chấp hành tại xã, phường, thị trấn.
Các giải pháp nâng cao hiệu quả công tác thi hành án hình sự.
Là những nội dung trong hội thảo khoa học.
Công tác thi hành án hình sự tại xã phường thị trấn.
Trong tình hình hiện nay, thực trạng và giải pháp.
Hội thảo được Cục Cảnh sát Quản lý tạm giữ tạm giam.
Và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Tổ chức vào sáng nay tại thủ đô Hà Nội.
Sau khi luật thi hành án hình sự được ban hành.
Và có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2011.
Thì công tác thi hành án hình sự tại xã, phường, thị trấn.
Đã đạt được một số kết quả quan trọng.
Song sau 8 năm triển khai đã bộc lộ bất cập hạn chế.
Nhưng một số quy định chưa phù hợp với văn bản pháp luật khác.
Gây khó khăn trong tổ chức thực hiện.
Bên cạnh đó, chế tài xử lý người chấp hành án hình sự.
Tại xã phường thị trấn chưa đủ sức răn đe. Cái chế tài xử lý khi đối tượng vi phạm nghĩa vụ mà chúng ta chưa có cái chế tài cao hơn để răn đe đối tượng. Chính vì thế mà đối.
Tiếp tục vi phạm cũng như là nhờn với luật pháp. Tại hội thảo khoa học về công tác thi hành án hình sự.
Tại xã phường thị trấn trong tình hình hiện nay.
Bên cạnh việc chỉ rõ những bất cập trong cơ chế pháp lý.
Các đại biểu cũng đã đánh giá về tính hiệu quả.
Trong việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Như tỉnh Kon Tum hiện nay đã bố trí được công an chính quy.
Tại 86 xã.
Sau 5 tháng triển khai, công tác thi hành án hình sự.
Tại xã phường thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Đã đem lại hiệu quả tích cực.
tại hội thảo khoa học về công tác thi hình án hình sự
Nắm đối tượng, nắm hộ, nắm người rất.
tại hội thảo khoa học về công tác thi hình án hình sự
Tại xã phường thị trấn.
Nó được gần hơn, hiểu hơn tâm tư nguyện vọng.
Và những khó khăn gì để mà đề xuất.
Với vai trò của công an chính quy tới nay.
Để đưa xuống xã để giúp cho chính quyền.
Ủy ban nhân xã quản lý, giám sát, giáo dục.
Cái đối tượng này tôi thấy đây là chính sách đúng.
Và sẽ đảm bảo được cái vấn đề quản lý giám sát.
Giáo dục các đối tượng ở xã phường thị trấn.
Đạt được kết quả tốt.
Là vai trò chính để giúp cho Ủy ban nhân dân.
Thực hiện các nhiệm vụ này.
Để nâng cao hiệu quả công tác thi hành án hình sự.
Tại xã phường thị trấn trong thời gian tới.
Các đại biểu cho rằng cần tăng cường công tác tập huấn.
Nâng cao trình độ cán bộ thi hành án của công an các địa phương.
Đề xuất xây dựng và ban hành quy định về đảm bảo kinh phí.
Trang thiết bị cho công tác này, đặc biệt là xây dựng.
Cơ sở dữ liệu phục vụ quản lý nhà nước.
Về thi hành án hình sự tại xã phường thị trấn.
Song quan trọng nhất chính là hệ thống pháp luật.
Về thi hành án hình sự sẽ được hoàn thiện.
Khi mà luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Sẽ được Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ bảy này.
Qua đó sẽ khắc phục được những tồn tại, hạn chế.
Về cơ chế pháp lý cho việc tổ chức thi hành án hình sự.
Tại xã, phường, thị trấn.
147 tác phẩm thuộc 11 loại giải.
Được lựa chọn từ 1.671 tác phẩm đủ điều kiện dự giải.
Đã vào vòng chấm chung khảo giải báo chí quốc gia.
Đây là thông tin được Hội đồng Giải báo chí Quốc gia.
Đưa ra tại buổi họp Hội đồng chung khảo Giải báo chí quốc gia.
Lần thứ 13 năm 2018 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Tham dự giải năm nay có hơn 120 đơn vị cấp hội.
Và 222 cộng tác viên.
Tham dự 11 loại giải theo quy định.
Trong đó có 57 đơn vị liên tri hội và tri hội trực thuộc.
Ban tổ chức giải đã nhận được 1.810 tác phẩm báo chí.
Trong đó có 1.671 tác phẩm đủ điều kiện dự giải theo quy định.
Đây là con số ở mức cao nhất.
Từ trước đến nay.
Các tác phẩm dự giải báo chí quốc gia năm nay.
Đã phản ánh kịp thời, đậm nét các sự kiện chính trị lớn.
của đất nước trong năm hai nghìn mười tám
Các vấn đề thời sự nóng bỏng như công tác đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng, lãng phí, xử lý cán bộ.
Nạn tín dụng đen xâm hại trẻ em.
Vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cải cách hành chính, cơ chế quản lý kinh tế.
Các đề tài về lịch sử, văn hóa, an ninh quốc phòng.
Gương người tốt việc tốt, điển hình tiên tiến.
Bên cạnh đó có những vấn đề mới như khuyến khích.
Thúc đẩy kinh tế tư nhân, sản xuất nông nghiệp sạch.
Xây dựng đô thị thông minh, cách mạng công nghiệp 4.
Và sự tác động tới cuộc sống.
Phòng chống thông tin xấu độc hại trên mạng xã hội.
Nhiều tác phẩm mang tính phát hiện, tính phản biện tốt.
Đi đến tận cùng vấn đề, có hiệu quả xã hội mạnh mẽ.
Tích cực, có ảnh hưởng lan tỏa cao.
Hình thức thể hiện các tác phẩm được đầu tư công phu và chuyên nghiệp.
Hội đồng chung khảo Giải báo chí quốc gia sẽ làm việc.
Trong 2 ngày hôm nay và ngày mai, mùng 1 tháng 6.
Những tác phẩm xuất sắc nhất sẽ được vinh danh trao giải.
Vào đúng dịp kỷ niệm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 tới đây.
Vào sáng nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức.
Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Liên hoan văn nghệ và trao thưởng cho các cháu là con em cán bộ chiến sĩ.
Trong Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
đã có thành tích học tập tốt trong năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Đây là hoạt động thiết thực chào mừng Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em và hướng tới Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6.
Tại buổi lễ, hơn 500 con em của cán bộ chiến sĩ đã được tham gia.
Chương trình nghệ thuật sôi động gồm các tiết mục văn nghệ.
Siếc độc đáo và được tặng những món quà ý nghĩa.
Bên cạnh đó, ban lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã trao phần thưởng cho con em cán bộ chiến sĩ đạt nhiều thành tích xuất sắc trong học tập.
Đồng thời, mong muốn các cháu luôn chăm ngoan học giỏi để bố mẹ yên tâm công tác.
Đây là hoạt động thường niên thể hiện sự quan tâm của Ban lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Của tổ chức đoàn thể đối với con em cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Giúp các cháu có một ngày hội ý nghĩa và mở đầu cho một mùa hè đầy vui tươi và.